Sau 3 ngày làm việc khẩn trương tích cực, kỳ họp thứ tư Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đã bế mạc.
Trước đó, ông Nguyễn Đức Trung, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã tiếp thu và giải trình.
Làm rõ thêm một số vấn đề, đặc biệt là việc dịch chuyển chặt hạ cây xanh thời gian gần đây.
Được cử tri thủ đô rất quan tâm.
Làm rõ thêm về vấn đề dịch chuyển cây xanh, ông Nguyễn Đức Trung cho biết.
Trong quy hoạch đầu tư xây dựng là tránh tối đa vùng cây xanh, công viên, hồ nước.
Trong trường hợp bắt buộc dịch chuyển, giải tỏa cây xanh nằm trong phạm vi giải phóng mặt bằng.
Thực hiện dự án phải được tính toán chặt chẽ, chọn phương án tối ưu với ưu tiên hàng đầu.
Và phải bảo tồn, di chuyển dù có thể phát sinh chi phí.
Trong điều kiện không thể dịch chuyển mới thực hiện biện pháp giải tỏa chặt hạ.